Theo Tổng cục Thống kê, trong tháng 1 năm 2017, số doanh nghiệp thành lập mới tăng 8,1%.
Nhưng số doanh nghiệp hoàn tất thủ tục giải thể tăng 18,3% so với cùng kỳ năm trước.
Số liệu cập nhật của Tổng cục Thống kê cho biết, trong tháng 1 năm 2000.
Cả nước có 8.990 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới với số vốn đăng ký đạt 90,3 nghìn tỷ đồng.
Tăng 8,1 về số doanh nghiệp và tăng 52,3 về số vốn đăng ký so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Số doanh nghiệp đăng ký thành lập mới trong tháng ở phần lớn các ngành lĩnh vực như.
Nghệ thuật vui chơi và giải trí, y tế và hoạt động trợ giúp xã hội, khai khoáng.
Dịch vụ việc làm, du lịch, cho thuê máy móc, thiết bị, đồ dùng và các dịch vụ hỗ trợ khác.
Cũng theo Tổng cục Thống kê cho biết, số doanh nghiệp hoàn tất thủ tục giải thể trong tháng 1 năm 2000.
Là 1.583 doanh nghiệp, tăng 18,3 so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó có 1.460 doanh nghiệp có quy mô vốn dưới 10 tỷ đồng, chiếm 92,2% và tăng 16.